Vệ sinh lao động năm 2018, bên cạnh sự phối hợp hoạt động chặt chẽ giữa các cơ quan chức năng, các đơn vị có liên quan, bản thân các doanh nghiệp và người lao động cũng cần có nhận thức, hiểu biết đúng đắn, đầy đủ và chấp hành nghiêm chỉnh luật về an toàn vệ sinh lao động. Thưa quý vị, từ đầu năm tới nay, giá hồ tiêu trên thị trường xuống thấp nhất trong vòng 8 năm qua, khiến cho người trồng tiêu gặp rất nhiều khó khăn. Tại Lâm Đồng, nhiều hộ dân đã quyết định dừng mở rộng diện tích, chỉ
Tập trung thâm canh trên diện tích tiêu hiện hữu để phát triển cây tiêu theo hướng bền vững và hiệu quả. Trong những năm gần đây, giá hạt tiêu trên thị trường luôn ở mức cao và ổn định, nên người dân một số vùng ở Lâm Đồng ồ ạt trồng tự phát, mở rộng diện tích. Cũng như nhiều hộ dân trên địa bàn Lâm Đồng, gia đình ông Nguyễn Văn Chu ở xã Tân Nghĩa hiện có 3 hecta, trong đó 2,5 hecta trồng tiêu xen cà phê và 5 sào tiêu trồng thuần. Lâm Đồng mới phát triển cây tiêu. Thứ nhất là bà con thiếu vốn, thứ hai là kinh nghiệm không có.
đồng thời lồng ghép với các chương trình phát triển cây trồng khác theo hướng sản xuất bền vững và hiệu quả

tổng thống mỹ phản đối xếp chặt luật kiểm soát sống đạn
Lâm Đồng. Ở định hướng 2018 thì cũng chủ yếu phát triển trồng sen ở một số cái vùng có những cái hoạt động về cảnh quan bền vững để bảo đảm là cái diện tích trồng tiêu là nó đem lại cái hiệu quả. Hiện nay, tỉnh Lâm Đồng không quy hoạch phát triển riêng cho cây hồ tiêu. Chính vì vậy, cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng khuyến cáo nông dân không tự mở rộng diện tích hồ tiêu, tập trung chăm sóc diện tích hồ tiêu hiện có để nâng cao năng suất, chất lượng cây tiêu, đồng thời lồng ghép với các chương trình phát triển cây trồng khác theo hướng sản xuất bền vững và hiệu quả. Chuyển sang các thông tin quốc tế, Mỹ và Hàn Quốc khẳng định quan hệ quốc phòng song phương bền chặt. Tổng thống Mỹ phản đối siết chặt luật kiểm soát súng đạn. Mỹ và Hàn Quốc khẳng định quan hệ quốc phòng song phương bền chặt trong bối cảnh hai bên đang xúc tiến cuộc gặp thượng đỉnh giữa lãnh đạo hai nước tại Nhà Trắng vào ngày 22 tháng 5 tới.
Nhà Trắng cho biết, trong cuộc gặp tại thủ đô Washington, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ John Bolton và Giám đốc Văn phòng An ninh Quốc gia thuộc phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Chung Eui-yong đã tái khẳng định không có ý định điều chỉnh mối quan hệ quốc phòng song phương hiện nay.
Tại cuộc gặp, ông Chung Eui-yong đã thông báo cho ông Bolton về kết quả của cuộc gặp thượng đỉnh liên triều giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un diễn ra hôm 27 tháng 4 vừa qua.
Hai quan chức cũng thảo luận về cuộc gặp sắp tới giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump với lãnh đạo Triều Tiên và nhất trí duy trì kênh liên lạc thường xuyên trong những tuần tới.
Theo tuyên bố, hai quan chức trên cũng bắt đầu triển khai các công tác chuẩn bị cho chuyến thăm sắp tới của Tổng thống Moon Jae-in tới Nhà Trắng vào ngày 22 tháng 5.
Một khi Washington đồng ý miễn hoàn toàn thuế đối với sản phẩm thép và nhôm của châu Âu.
Tuyên bố trên được EU đưa ra sau khi Mỹ gia hạn cho châu Âu cùng một số đồng minh khác một tháng.
Để thương lượng trước khi áp đặt thuế nhập khẩu nhôm thép mới.
TTIP đầy tham vọng, vốn đã bị hủy bỏ sau khi Tổng thống Donald Trump nhậm chức tổng thống.
Bà cho rằng đây chính là lý do khiến EU có thể chỉ xem xét về mức thuế nhập khẩu đối với một số loại hàng hóa và hoa quả.
Trong khi vẫn loại trừ những yếu tố nhạy cảm nhất như những quy định của Mỹ và EU về y tế hay an ninh.
Bất chấp lời kêu gọi của dư luận về việc tăng cường quản lý súng đạn sau khi xảy ra hàng loạt các vụ xả súng tại các trường học của Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã thể hiện sự ủng hộ đối với Hiệp hội Súng đạn nước này khi cam kết không siết chặt các đạo luật kiểm soát súng đạn.
Ông chủ Nhà Trắng cũng chỉ trích các đạo luật súng đạn nghiêm khắc tại các nước như là Pháp, Anh và cho rằng các vụ tấn công có thể ngăn chặn được nếu người dân được trang bị vũ khí.
Phát biểu tại Đại hội thường niên của Hiệp hội Súng đạn Quốc gia Mỹ ở Dallas, bang Texas.
Tổng thống Donald Trump đã một lần nữa kêu gọi trang bị vũ khí cho giáo viên và tăng cường an ninh trường học.
Nhằm ngăn chặn các vụ xả súng tại trường học trong tương lai, như vụ xả súng ở trường trung học Marjory Stoneman Douglas ở Parkland, bang Florida, khiến 17 người thiệt mạng.
Đây là những biện pháp được Hiệp hội Súng đạn Quốc gia Mỹ ủng hộ.
Tuy nhiên, ông chủ Nhà Trắng lại không đề cập đến các đề xuất kiểm soát súng đạn mà ông từng tuyên bố trước đó, như nâng độ tuổi người mua súng.
Đây là những biện pháp mà Hiệp hội Súng đạn Quốc gia Mỹ phản đối do cho rằng việc hạn chế kinh doanh súng là vi phạm quyền sở hữu súng đạn của người dân Mỹ theo quy định trong hiến pháp nước này.
Các quan chức Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố vụ đầu độc cựu điệp viên hai mang Sergei Skripal đã được giàn dựng, bởi nếu vụ đầu độc này được sử dụng chất mà phương Tây gọi là Novichok thì cựu điệp viên Skripal đã không thể qua khỏi.
Theo Cục trưởng Cục Kiểm soát và Không phổ biến vũ khí thuộc Bộ Ngoại giao Nga.

các quan chức bộ ngoại giao nga tuyên bố vụ đầu độc cựu địa viên hai mang sách gây skorifan đã được giàn dựng bởi nếu vụ đầu độc tương tự novichok tuy nhiên đã tiêu hủy từ lâu
Ngay lập tức Nga đã yêu cầu NATO đưa ra xác nhận chính thức về việc đã tiêu hủy chất độc do Séc sản xuất.
Hôm nay, các lực lượng vũ trang và cảnh sát Malaysia đã tiến hành bỏ phiếu sớm trong cuộc tổng tuyển cử dự kiến diễn ra vào ngày 9 tháng 5 tới tại quốc gia Đông Nam Á này.
Ủy ban bầu cử Malaysia đã mở 586 điểm bỏ phiếu trên toàn quốc phục vụ bầu cử sớm.
Các điểm bỏ phiếu sớm được đặt tại trụ sở cảnh sát và doanh trại quân đội.
Những cử tri đi bỏ phiếu sớm bao gồm 278.590 thành viên cảnh sát Hoàng gia Malaysia.
Và lực lượng vũ trang Malaysia, lực lượng đặc nhiệm cùng vợ hoặc chồng.
Dự kiến các điểm bỏ phiếu sớm sẽ đóng cửa trong khoảng thời gian từ 17 giờ đến 19 giờ ngày 5 tháng 5 theo giờ địa phương.
Các lá phiếu sẽ không được kiểm trong ngày 5 tháng 5 và các thùng phiếu sẽ được giữ an toàn tại các trụ sở cảnh sát.
Ở cuộc đua giành quyền lực, Thủ tướng Najib Razak sẽ cạnh tranh với cựu Thủ tướng Mahathir Mohamad.
Người đã rời khỏi đảng cầm quyền hồi năm 2016 và gia nhập phe đối lập.
Nếu đắc cử, ông Mahathir Mohamad, 92 tuổi, sẽ trở thành vị thủ tướng cao tuổi nhất trong lịch sử thế giới. Đến đây, chương trình thời sự của truyền hình nhân.